Sĩ bị thương hoặc phơi nhiễm HIV trong khi làm nhiệm vụ. Không có sự hy sinh nào là vô nghĩa.
Mỗi giọt nước mắt, mồ hôi đổ xuống, mỗi bước dấn thân của cán bộ chiến sĩ cảnh sát đều để lại giá trị sống đáng trân trọng. Đẩy lùi cái xấu, vực dậy điều tốt đẹp để dân tộc Việt Nam mỗi ngày thêm tỏa sáng và lực lượng.
Hàng vạn đợt tập thể và cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân được tặng huân huy chương các loại và bằng khen Chính phủ.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát nhân dân phải kế thừa và phát huy truyền thống anh hùng, vẻ vang tốt đẹp của mình.
Bảo đảm sự lãnh đạo trực tiếp tuyệt đối về mọi mặt của Đảng.
Bám sát chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Giữ vững bản lĩnh chính trị, tinh thông về nghiệp vụ, giữ mối liên hệ mật thiết với nhân dân, với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Không ngừng học tập, rèn luyện theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Phải coi trọng xây dựng hình ảnh người cảnh sát nhân dân.
Có trái tim.
Đôi chân vững chắc, có bàn tay sạch và biết trọng danh dự.
Vì danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất, như lời căn dặn của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tập trung nắm chắc, phân tích, dự báo đúng tình hình.
Tham mưu với Đảng, Nhà nước về bảo đảm an ninh trật tự, an toàn.
tập trung nắm chắc phân tích giữ báo đúng tình hình
Thực hiện hiệu quả công tác quản lý nhà nước cả về xây dựng và thực thi pháp luật, cải cách hành chính, cải cách tư pháp, hoàn thành tốt chức năng trực tiếp chiến đấu, phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm hình sự, công nghệ cao, ma túy, kinh tế, tham nhũng, tiêu cực.
Bảo đảm ổn định chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Tập trung xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh, nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng, đảng viên trong lực lượng cảnh sát nhân dân.
tập trung xây dựng đảng trong sạch vững mạnh lãnh đạo sức chiến đấu của tổ chức đảng trong lực lượng cảnh sát nhân dân
tập trung xây dựng đảng trong sạch vững mạnh nâng cao năng lực lãnh đạo sức chiến đấu của tổ chức đảng trong lực lượng cảnh sát nhân dân
tập trung xây dựng đảng trong sạch vững mạnh nâng cao năng lực lãnh đạo sức chiến đấu của tổ chức đảng trong lực lượng cảnh sát nhân dân